Do giáo dục công dân không đến nơi đến chốn và điều này sẽ phải được thay đổi bắt đầu từ năm học mới này. Ngôi trường hơn 100 năm tuổi này với truyền thống dạy và học đã trở thành niềm tự hào của mỗi học sinh khi được học tại đây.
Việc dạy chữ kết hợp dạy người luôn được nhà trường chú trọng.
Có lẽ vì vậy mà khi hỏi các em học sinh tại đây về môn giáo dục công dân, câu trả lời mà chúng tôi nhận được nhiều nhất đó là.
Ở trường bọn con không hề sợ môn giáo dục công dân và cực kỳ yêu thích môn giáo dục công dân ạ.
Công dân là một cái môn mà nó thể hiện cái đạo đức của mình.
Cái cách mà mình ứng xử với những người xung quanh ấy ạ.
Cho nên là học tốt công dân thì cũng là học tốt cái lối sống, học tốt cái cách mà mình thể hiện qua bên ngoài.
Cho nên nó cũng là một cái môn chính mà mọi người cần phải phát huy ra ngoài đời sống.
Con thích bộ môn giáo dục công dân đó là bởi vì là những cái bài giảng nó rất là thiết thực.
Cũng như là cô vận dụng những cái tình huống ở ngoài đời sống làm cho con cảm thấy là mình đặt mình vào cái vị trí đấy.
Mình giải quyết như thế thì nó sẽ được rất là tốt, rất là hiệu quả.
Bộ môn giáo dục công dân cũng giống như là một cái hành trang tốt cho con cuộc sống sau này.
Con thấy môn này rất là bổ ích và nó giúp đỡ rất nhiều trong cuộc sống của mình.
Nếu mà chúng ta có chữ mà chúng ta không có văn hóa thì ra ngoài cũng sẽ không được coi trọng.
Cho nên là nếu mà làm người chúng ta biết cách sống tử tế, sống với người khác, thể hiện cái cách cư xử một cách văn minh.
Thì sẽ được mọi người tôn trọng.
Và để tìm hiểu kỹ hơn về những điều các em vừa nói, chúng tôi đến với một giờ học giáo dục công dân của học sinh lớp 9.
Hào hứng, thích thú, cảm thấy có ý nghĩa với môn học giáo dục công dân là điều có thật với nhiều học sinh tại đây.
Nhưng điều đó không có nghĩa là tất cả các em đều hoàn toàn bị thuyết phục.
Con không thích môn giáo dục công dân ạ.
Theo con thì nó không quan trọng lắm.
Cái kiến thức người ta đem lại hơi bị sách vở đó.
Chưa gắn liền cuộc sống.
Vì cái đấy thực ra bọn con biết hết rồi.
Đổi mới cái chương trình hơn.
Con nghĩ là tùy theo cách giảng của giáo viên.
Môn giáo dục công dân bình thường thì con thấy nó bình thường.
Nó không quá thú vị.
Tùy theo giáo viên giảng như thế nào thì con thấy nó như thế.
Chẳng thể trách nếu trong ngôi trường với bề dày truyền thống này vẫn còn có những học sinh chưa thấy hào hứng.
Chưa tìm thấy được ý nghĩa thiết thực trong từng bài học của môn giáo dục công dân.
Điều đó chắc chắn sẽ là động lực để thầy cô tiếp tục phấn đấu.
Nghiên cứu tìm ra những phương pháp giảng dạy để có thể chạm đến trái tim.
Của học trò.
Trong giờ học nào cũng có thể nói chuyện đạo đức được.
Và bằng cái gương mẫu của mình.
Thì đây là một cái điểm rất quan trọng.
Vì từ trước nay mình coi như dạy đạo đức và dạy giáo dục công dân là nhiệm vụ riêng của giáo viên đấy.
Và cùng lắm là giáo viên chủ nhiệm mà thôi.
Thì cái này là chúng ta phải sửa.
Cái thứ hai ấy, là bây giờ chúng ta phải làm sao giáo dục đạo đức.
Rồi sinh hoạt đoàn đội.
Không cần.
Những thứ cao siêu mà bằng những thứ rất là gần gũi, thân thiết hàng ngày.
Người tốt việc tốt ngay ở trong địa bàn mình, ngay trong trường mình, lớp mình.
Giảm áp lực thành tích, chú trọng dạy người.
Đó cũng chính là nhiệm vụ quan trọng của ngành giáo dục trong năm học mới.
Tiên học lễ, hậu học văn, câu nói này trong chúng ta có lẽ không ai là không biết tới.

Và đây cũng là thông điệp.
Là phương châm giáo dục tiếp tục được gìn giữ và phát huy ngay trong năm học mới này.
Ngày hôm nay thì nhân dịp trước thềm năm học mới.
Chương trình Đường tới tương lai sẽ dành thời lượng để nói về chủ đề này.
Cùng với sự tham gia của cô giáo Nguyễn Thị Thu Hà, Phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trưng Vương, Hà Nội.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn cô đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
thưa cô năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
2020, giảm áp lực thành tích, chú trọng dạy người là thông điệp mà chính phủ gửi tới ngành giáo dục.
Vậy cô đánh giá như thế nào về thông điệp này?
Tôi nghĩ rằng là cái bức thông điệp này rất là tuyệt vời.
Tuyệt vời chỗ là thực ra từ xưa đến nay cha ông ta đã luôn chú trọng đến việc dạy người.
Và Bác Hồ của chúng ta cũng có một cái câu nói rất là nổi tiếng.
Đấy là người có tài mà không có đức thì là người vô dụng.
Như vậy là Bác luôn chú ý đến cái việc là giáo dục đạo đức.
Bác cũng nói là cần phải thế một cái thế hệ trẻ vừa hồng vừa chuyên.
Thế thì tôi nghĩ rằng là trong những cái năm qua chúng ta đã làm được cái việc đó rồi.
Cũng có một cái thực tế là ở đâu đó, ở một vài cơ sở giáo dục nào đó cũng đã chú trọng đến cái việc là chạy đua theo cái thành tích.
Cho nên trong năm học này thì chính phủ đã đưa ra một cái bức thông điệp.
Và tôi nghĩ rằng là cái bức thông điệp này là một cái lời nhắc nhở sâu sắc đối với tất cả các nhà trường.
Là chúng ta cần phải luôn luôn chú trọng đến cái việc giáo dục đạo đức.
Dạy làm người cho học sinh, và tôi nghĩ rằng là chắc chắn nó sẽ nhận được một cái sự hưởng ứng rất lớn từ tất cả các ngôi trường.
Thưa cô, có một thực tế đó là rất nhiều bậc phụ huynh luôn bị chi phối bởi thương hiệu của một ngôi trường.
Khi mà ngôi trường đó thì có nhiều học sinh đạt thành tích cao trong học tập.
Họ tin rằng là nếu như mà con mình được học ở trường đó thì chắc chắn là sẽ đỗ vào trường này, đậu học bổng kia.
Mà ít quan tâm đến việc là ngôi trường này thì đã dạy con mình làm người như thế nào.
Điều này thì có tác động nhiều đến tiêu chí giáo dục của nhà trường hay không ạ?
Tiêu chí giáo dục của nhà trường thì ví dụ như trường Trưng Vương của chúng tôi.
Thì đây là một ngôi trường có truyền thống, có lịch sử hơn 100 năm rồi.
Và lịch sử của ngôi trường này có rất nhiều những cái truyền thống tốt đẹp.
Mà trong đó có những cái truyền thống mà tôi nghĩ rằng rất là nổi bật.
Mà những cái thế hệ trước, những người con của Hà Nội thì ai cũng biết đến.
Đó là truyền thống yêu nước, truyền thống tham gia những cái hoạt động sinh hoạt tập thể vì cộng đồng.
Và những cái hoạt động, những cái truyền thống đó cho chúng ta thấy được là Trưng Vương luôn chú trọng đến cái giáo dục đạo đức.
Và vì thế tôi nghĩ rằng là cái quan niệm của một số phụ huynh.
Như chúng ta vừa mới đề cập đến, đấy cũng là một cái thực tế của xã hội.
Và để có thể thay đổi được cái quan niệm của phụ huynh.
Tôi nghĩ rằng là cần phải có rất nhiều bên cùng tham gia và chúng ta cần phải truyền thông nhiều hơn nữa.
Bởi vì thực tế nếu như học sinh và phụ huynh chỉ chú trọng đến cái việc là cho con mình học thật nhiều kiến thức.
Mà các con thiếu đi cái ý thức kỷ luật, thiếu đi những cái kỹ năng sống hoặc những cái năng lực cần thiết.
Thì quả thật cũng sẽ rất là khó để có thể thành công.
Tuy nhiên là nhà trường làm như thế nào để dung hòa được.
Giữa những cái thành tích và cái.
Cái giáo dục về đạo đức cho học sinh đấy mới là vấn đề, và đây cũng là một vấn đề rất khó.
Thế thì để giải quyết được vấn đề này thì một mặt chúng tôi tìm hiểu cái năng lực của học sinh.
Và chúng tôi cho các con được phát triển một cách tối đa cái năng lực của mình.
Thế và bên cạnh cái việc học sinh được phát triển năng lực thì chúng tôi tạo ra những cái câu lạc bộ.
Để học sinh có thể tham gia phù hợp với cái sở trường.
Và chúng tôi lấy ví dụ như chúng tôi có câu lạc bộ nghiên cứu khoa học.
Chúng tôi có câu lạc bộ STEM.
Chúng tôi có rất nhiều những cái câu lạc bộ, ví dụ như là về cầu lông này, về chơi bóng rổ này.
Hoặc là câu lạc bộ về mỹ thuật, em yêu hội họa.
Và các cái câu lạc bộ ấy cùng hoạt động ở trong nhà trường sau mỗi cái giờ học.
Để những học sinh có thể tham gia, các con có thể trải nghiệm.
Và thông qua những cái hoạt động trải nghiệm này thì giáo dục cho các con cái tình yêu đối với thiên nhiên.
Tình yêu đối với ngôi trường, cái kỹ năng giao tiếp ứng xử với mọi người.
Những cái người rất là lạ chứ không phải chỉ là những bạn quen của mình ở trong lớp.
Và thông qua những cái hoạt động như thế thì học sinh thực tế là thấy là học sinh Trưng Vương.
Ví dụ các con có ý thức hơn trong việc giữ gìn môi trường.
Khi mà các con ngồi ở một góc sân trường nào đó ngắm ngôi trường của mình và các con vẽ những cái bức tranh.
Các con sáng tác, các con có thể tham gia những cái trò chơi dân gian.
Thì đấy chính là những khoảnh khắc mà con ý thức được rằng là cái ngôi trường gắn bó với mình.
Và mình cần phải có cái ý thức bảo vệ nó.
Và từ đó thì chúng tôi giáo dục luôn học sinh là cái ý thức kỷ luật.
Và cái ý thức giữ gìn môi trường.
Cái tình yêu dành cho ngôi trường.
Thế thì thông qua những cái hoạt động như thế thì học sinh sẽ được giáo dục về đạo đức rất nhiều.
Có nhiều bậc phụ huynh thì cho rằng là vì là chạy theo thành tích.
Cho nên là nhiều trường giáo dục đạo đức một cách rất là hình thức.
Và khiến cho trẻ thiếu đi những cái kỹ năng sống cơ bản hay là lễ nghĩa cơ bản.
Vậy thì quan điểm của cô như thế nào?
Tôi nghĩ rằng đó là một cái câu chuyện hoàn toàn có thật.
Và ví dụ như với trường Trưng Vương thì để có thể cân bằng giữa cái việc là giáo dục đạo đức và dạy học sinh kiến thức.
Thì chúng tôi sẽ phải tổ chức bên cạnh những cái hoạt động giáo dục chính khóa trên lớp.
Chúng tôi tổ chức rất nhiều những cái hoạt động trải nghiệm.
Và tôi nghĩ rằng là để hướng cho học sinh được phát triển toàn diện, không phải chỉ về kiến thức mà còn cả về đạo đức và các cái kỹ năng.
Thì những cái hoạt động trải nghiệm đó nó có cái tác dụng rất là lớn.
Và sắp tới cái chương trình giáo dục phổ thông mới của mình được đưa ra thì tôi nghĩ rằng nó sẽ hoàn toàn đáp ứng được vấn đề này.
Lúc ấy cái việc thi cử, cái việc ra đề nó sẽ rất khác so với bây giờ.
Hiện tại bây giờ chúng ta đang có một cái hạn chế, đó là cái việc dạy, việc học và cái việc thi đánh giá học sinh vẫn dựa theo cái việc đánh giá kiến thức là nhiều hơn.
Thế thì cái chương trình giáo dục phổ thông mới, sau khi mà chúng tôi đã tìm hiểu rất là kỹ thì chúng tôi thấy là về cơ bản đã khắc phục được vấn đề này.
Tức là cái việc kiểm tra đánh giá và cái việc dạy và việc học của giáo viên và học sinh đã hướng đến cái việc là phát huy cái năng lực và cái phẩm chất của người học.
Và từ đó thì cái kiến thức sẽ là không phải là cái phần quan trọng nhất.
Vậy các nhà trường cần phải thay đổi cách thức giáo dục đạo đức như thế nào để việc học của trẻ thực sự đi vào chất lượng?
Thực ra thì cái việc giáo dục cho học sinh cái lễ nghĩa và những cái phép tắc mà các con cần phải biết được không cần phải quá nhiều thời gian như chúng ta nghĩ.
Vấn đề quan trọng là ta chú ý rèn và dạy các con từ những việc làm rất là nhỏ hàng ngày.
Tôi lấy ví dụ khi các thầy cô giáo bước vào lớp là các con tự giác, không cần phải ai nhắc cả, tất cả đều đứng lên chào các thầy cô.
Khi các con nhìn thấy bảng ở trên lớp rất bẩn, được viết đầy chữ rồi mà cô giáo thì đã có phần mệt, các con biết tự giác đứng lên lau bảng cho các thầy cô.
Tôi nghĩ đấy là lễ nghĩa và nó không cần phải chúng ta thêm cái thời lượng, mà vấn đề quan trọng là giáo viên ý thức được điều đó và nhắc nhở các con, dạy các con ngay từ những cái việc làm nhỏ hàng ngày.
Khi giáo viên nhìn thấy có học sinh có để rác vô tình rơi ở hành lang, giáo viên có thể cúi xuống nhặt.
Ta chưa cần nhắc học sinh, nhưng cái hành động của cô làm cho các con nhìn thấy, và cái hành động của cô chắc chắn là một lời giáo dục đối với học sinh.
Và tôi nghĩ rằng là điều này chúng ta hoàn toàn có thể làm được nếu như chúng ta để ý đến những cái điều từ những cái điều nhỏ trong cái sinh hoạt và cái học tập hàng ngày của các con.
Nhân dịp năm học mới thì cô có thông điệp gì gửi đến các em học sinh cũng như là các bậc phụ huynh?
Tôi muốn gửi tới những vị phụ huynh có con đang theo học ở các nhà trường.
Tôi nghĩ rằng là các vị phụ huynh cũng cần.
Phải có một cái sự thay đổi nào đó nhất định về cái phương pháp, về cái mục tiêu giáo dục dành cho con em mình.
Chúng ta dạy các con và nên tạo điều kiện cho các con một cái môi trường tốt nhất.
Cái môi trường tốt nhất ở đây tôi muốn nói đến là các con vừa học nhưng vẫn phải dành nhiều thời gian để cho các con vui chơi.
Và tham gia những cái hoạt động trải nghiệm, rèn luyện thể dục thể thao, khám phá và giao lưu với các bạn ở bên ngoài và với cái môi trường xã hội.
Để từ đó thì các con sẽ được phát triển một cách toàn diện hơn.

Chứ đừng nên cho con tham gia các cái lớp học thêm và những cái lớp luyện thi quá nhiều.
Chúng ta sẽ vô tình là gây áp lực cho các con và làm cho các con sợ cái việc học.
Xin cảm ơn cô đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Gia đình mình lúc nào cũng có theo cái phương châm là tiên học lễ hậu học văn.
Đấy là cái truyền thống của dân tộc mình rồi.
Và các con sẽ tiếp nối, các con có biết lễ nghĩa, các con biết trân trọng mọi người, tôn trọng mọi người.
Thì các con sẽ có cái kiến thức.
Và có cái cách hành xử để các con sau đó đến nền tảng văn hóa.
Khi trong cái thời đại công nghiệp ấy.
Thì gia đình cũng như nhà trường nhiều lúc phải lại cũng không cặn kẽ chú ý đến cái nó rất là nhỏ nhặt.
Ví dụ như là những cái lễ phép tối thiểu.
Ai giúp mình cái gì mình biết cảm ơn.
Hoặc là nhờ vả ai.
Bất kỳ một cái gì thì cũng phải có cái cách nói.
hoặc là các câu nói
Hoặc là các câu nói của các cháu bây giờ cũng ngắn gọn.
Chứ nó không có đầy đủ chủ ngữ vị ngữ.
Cho nên là mình cũng phải chú ý dạy các cháu.
Văn hóa theo một nghĩa rộng.
Nhưng đồng thời cũng theo một nghĩa hiệp.
Tức là đôi con em của chúng ta đến trường phải học ăn, học nói.
Học ăn, học nói.
Và từ gọi là cách đi đứng.
Rồi bắt đầu cách xưng hô.
Rồi là bắt đầu đến cả quần áo.
Cho làm sao cho nó nền nếp.
Rồi cuối cùng từ đó.
Nó mang cái không khí, cái tinh thần học tập của trường.
Về để ứng xử.
Với ông bà.
Với bố mẹ.
Ra đường phố thế nào.
Gặp người già thế nào.
Gặp bạn bè thế nào.
Để tạo một cái không khí.
Tôi cũng một góp phần nhỏ.
Và cái môi trường lành mạnh hơn.
Tôi đơn giản thôi.
Người tử tế là nghĩ đến người khác trước.
Khi nghĩ mình.
Đơn giản vậy thôi.
Vứt cái rác cũng nghĩ là làm phiền người khác.
Đi vệ sinh bậy cũng làm phiền người khác.
Vặt cái cây cũng làm phiền người khác.
Đừng làm những cái chuyện làm phiền người khác.
Hãy nghĩ đến người khác trước đi thì thành người tử tế.
Đơn giản vậy thôi.
Thì chúng ta hãy giáo dục các cháu là hãy nghĩ đến người khác trước.
Rồi nghĩ đến nó sau.
Thì nó sẽ thành người tử tế.
Thưa quý vị.
Có thể thấy là cùng với sự phát triển chóng mặt của khoa học kỹ thuật.
Thì những quan điểm về giáo dục cũng sẽ ít nhiều bị tác động.
Xu hướng về giáo dục có thể thay đổi.
Nhưng học làm người thì vẫn phải là nền tảng.
Để con người tiến tới sự hoàn.
Hiện thành công cả trong học tập và cuộc sống.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Xin kính chúc các em học sinh, các thầy cô giáo bước vào một năm học mới.
Đầy hứng khởi, chủ động và thành công.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.